Viện kiểm sát đánh giá phần lớn bị cáo thành khẩn, ăn năn hối cải.
Song một số luật sư trong phần tranh luận chưa thật sự nghiêm túc.
Luận cứ đưa ra không bám sát diễn biến của phiên tòa, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các bị cáo.
Một số luật sư sử dụng hình ảnh mang tính nhận định, thiếu căn cứ phần đánh giá của viện kiểm sát.
Cơ quan công tố đối đáp theo các nhóm vấn đề: đánh giá hậu quả thiệt hại vụ án.
Áp dụng pháp luật trong việc khởi tố các bị cáo.
Việc Trương Mỹ Lan không thừa nhận thao túng SCB, số liệu tài sản đảm bảo.
Khoản vay tài sản đảm bảo lớn dư nợ, tội danh đưa hối lộ.
Nhóm thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bị cáo Nguyễn Trí.
và cho vay của Chu Lập Cơ, tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
luật sư bào chữa của bị cáo trương mỹ lan cho rằng
bị cáo trương mỹ lan không thừa nhận thao túng scb số liệu tài sản đảm bảo
Cáo Lan chỉ nói miệng, không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, mặc dù bà Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng.
Tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm, sở hữu, chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung lập tới tháng 6 năm hai nghìn mười.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận vận động người thân bạn bè mua cổ phần trước khi sáp nhập ba ngân hàng.
Để đạt 65%, sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối nên có quyền bầu.
Miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB vào thời gian nào.
Rõ ràng, cụ thể.
Ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo.
Coi SCB như một công cụ tài chính, là nơi giữ tiền bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được, mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ 5 doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh 5 công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ, che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng, không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện, cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm, thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Như vậy, việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án ra sao?
Theo viện kiểm sát, một số luật sư cho rằng cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình.
theo viện kiểm soát một số luật sư cho rằng cần chưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự
Trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bà Trương Mỹ Lan gây ra là hơn 677 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm của SCB.
Lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng cơ quan công tố xem xét thiệt hại của bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt.
Và phải chịu thiệt hại là 677.000 tỷ đồng.
Để xác định hậu quả thiệt hại.
Viện kiểm sát không căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Scb đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo.
Viện kiểm sát xem xét tổng thể để đưa ra mức hình phạt đề nghị.
Qua đây, Viện Kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử xem xét có chấp nhận quan điểm trên của viện kiểm sát.
Là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng Quân theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Hay áp dụng trên thiệt hại 677.000 tỷ đồng.
Đối với quan điểm không buộc các bị cáo phải nộp tiền lãi.
Cơ quan công tố cho rằng đây là vụ án hình sự mang tính chiếm đoạt.
Nếu theo quy trình của ngân hàng thông thường là SCB huy động tiền gửi của dân.
Rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay.
Xong, bà Trương Mỹ Lan hoàn toàn biến SCB thành công cụ rút tiền.
Không thanh toán lãi và phí theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
scb trở thành đơn vị gánh chịu
Thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ và phải hoàn trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Do đó, buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi, phí có căn cứ pháp luật, theo viện kiểm sát.
Tiếp theo là áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Một số luật sư cho rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tới khi cơ quan điều tra giải quyết vụ án, hành vi của bị cáo Lan tương tự nhau.
Nhưng cơ quan tố tụng truy tố bị cáo về hai tội danh khác nhau.
Điều này làm tăng nặng hình phạt cho bị cáo.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của Lan có dấu hiệu chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông qua vi phạm quy định hoạt động của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát, hành vi của bà Lan thỏa mãn yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Sau đó luật quy định tội tham mô tài sản với các đối tượng ngoài nhà nước.
Do đó, tại thời điểm này, hành vi của bà Lan và đồng phạm cấu thành tội tham mô tài sản.
Một số luật sư nêu vụ án xác định.
Các bị cáo đồng phạm với bà Lan nhưng truy tố các tội danh khác nhau.
Viện kiểm sát cho bị cáo Lan và đồng phạm ở các cương vị, vị trí khác nhau.
Thực hiện hành vi phạm tội đồng phạm có tổ chức gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò, tính chất hậu quả hành vi phạm tội.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn, vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Giúp bà Lan chiếm đoạt tiền bị truy tố tội tham mô tài sản.
Với bị cáo nhóm người không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô.
Nên không phải chịu trách nhiệm chung hình phạt về tội tham mô tài sản.
Khi đề xuất xem xét hình phạt.
Viện kiểm sát cho rằng đã xem xét mức có lợi cho các bị cáo.
Luật sư Phan Trung Hoài.
Luật sư Phan Trung Hoài gia nhập đoàn luật sư Tp hcm vào năm 1997.
Luật sư Hoài đã từng có thời gian làm ủy viên biên tập.
Trưởng ban chính.
Trị xã hội Tuần báo Pháp luật Tp hcm.
Luật sư Phan Trung Hoài từng tham gia bào chữa trong một số vụ án hình sự lớn.
Cho các ông Nguyễn Văn Hoàng, Tổng Giám đốc Inmexco trong vụ án.
Cháy trụ sở tại Inmexco năm 1989.
Trần Quang Vinh, Tamexco, Nguyễn Duy Lộ, Vietcombank.
Liên Khui Thìn vụ án Epco Minh Phụng.
Nguyễn Mạnh Trung, vụ án Năm Cam và đồng phạm.
Thứ hai là luật sư Nguyễn Huy Thiệp.
Ông vốn là nguyên điều tra viên.
Phòng điều tra hình sự Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng.
Ủy viên Hội đồng Luật sư Toàn quốc.
Chủ nhiệm Ủy ban bảo vệ quyền lợi luật sư.
Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Thành viên ban chủ nhiệm đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Ông từng bào chữa cho Lương Quốc Dũng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Thể dục Thể thao Việt Nam.
Trong vụ án hiếp dâm trẻ em.
Nguyễn Quang Hà, nguyên Thứ trưởng thường trực.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong vụ án tham ô cố ý làm trái.
Do Lã Thị Kim Oanh tổ chức.
Thứ ba là luật sư Trương Thanh Đức.
Hiện là chủ tịch hội đồng thành viên công ty luật Basisko.
Trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Ông Đức đã công tác hơn 30 năm.
Trong ngành ngân hàng, mảng pháp chế.
Ông cũng là nhà nghiên cứu.
Phản biện chính sách liên quan đến tài chính.
Ngân hàng kinh doanh.
Ông được Bộ Tư pháp trao tặng danh hiệu.
Luật sư vì cộng đồng năm hai nghìn.
Luật sư Đức đã tham gia tranh tụng.
Bào chữa cho các bị cáo.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho các ngân hàng, doanh nghiệp.
Trong hàng trăm vụ án kinh tế.
Dân sự, hình sự.
Tại tất cả các cấp tòa án.
Trong đó có các đại án ngân hàng.
Như Nguyễn Đức Kiên, tức là Bầu Kiên.
Ngân hàng ACB, Huỳnh Thị Huyền Như.
Của Việt Tiên Banh.
Thứ tư là luật sư Giang Hồng Thanh.
Thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Luật sư Giang Hồng Thanh từng tham gia bào chữa.
Trong vụ án liên quan đến Phan Xào Nam.
Thứ năm là luật sư Phan Minh Hoàng.
Đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh.
Với hơn 10 năm kinh nghiệm.
Hoạt động pháp luật với các mảng.
Tố tụng trong đất đai, dân sự.
Doanh nghiệp, hành chính, lao động và hình sự.
Bị cáo Trương Mỹ Lan.
Còn có tên gọi khác là Trương Muội.
Sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bà thành lập công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Với vốn điều lệ là.
24,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 30 năm sau.
Từ một công ty kinh doanh thương nghiệp.
Chủ yếu, nay phát triển.
Thành công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đa ngành. Trong đó.
Thế mạnh là bất động sản.
Với quy mô vốn điều lệ là.
550 triệu đô la Mỹ.
Tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bà Lan giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Chồng bà Lan là ông Chu Lập Cơ.
Quốc tịch Hồng Kông.
Giữ vai trò trong hội đồng quản trị.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Chủ tịch quỹ Vạn Thịnh Pháp. Hai doanh nhân có hai người con gái.
Bên cạnh đó.
Bà Lan còn có hai cháu ruột là.
Trương Huệ Vân, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Con gái của ông Trương Trí Trung.
Người Hoa, cổ đông lớn.
Của Vạn Thịnh Pháp.
Và Trương Lập Hưng, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trương Huệ Vân.
Giữ vai trò tổng giám đốc tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp và tổng giám đốc.
Công ty cổ phần tập đoàn quản lý.
Bất động sản Wiser và đại diện.
Pháp luật của nhiều công ty khác thuộc tập đoàn.
Còn Trương Lập Hưng.
Giữ vai trò đại diện pháp luật.
Giám đốc công ty con trong Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù sở hữu nhiều dự án.
Bất động sản khủng ở những nơi.
Xa hoa bậc nhất Hồ Chí Minh.
Nhưng đời tư của các thành viên trong gia tộc.
Rất ít được công khai.
Và ít ai biết chính xác về số tài sản.
Của gia tộc họ Trương.
Nhưng chắc chắn con số không hề nhỏ.
Trong một bài báo trên tờ.
Nhật báo Hồng Kông South China Morning Post.
đăng hồi năm hai nghìn mười sáu
Cho biết bà Trương Mỹ Lan.
Gặp ông Chu Lập Cơ năm 16 tuổi.
Khi đó bà đang kinh doanh mỹ phẩm.
Còn ông Cơ là doanh nhân Hồng Kông.
Buôn kẹp tóc.
Hai người kết hôn, sau đó thành lập.
Chuỗi nhà hàng, khách sạn.
Và bắt đầu đầu tư bất động sản.
Tại Việt Nam và Hồng Kông.
Về Việt Nam, hai vợ chồng bắt đầu.
Thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Chuyên cung ứng dịch vụ thực phẩm.
Sau đó, nhận thấy tiềm năng từ bất động sản.
Vạn Thịnh Pháp lấn sân mạnh mẽ.
Sang mảng này và nhanh chóng phát triển.
Thành tập đoàn chuyên bất động sản.
Hàng đầu Việt Nam hiện nay.
Năm 2007, sau khi chuyển.
Thành công ty cổ phần.
Công ty tăng vốn lên 6 tỷ đồng.
Trong đó bà Lan nắm cổ phần.
Chi phối 80.
Từ đây, dưới sự dẫn dắt của bà Lan.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Phát triển ra vô số dự án lớn.
Trong hệ sinh thái của mình.
Thông qua một loạt công ty con như.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần đầu tư An Đông.
Công ty cổ phần đầu tư.
Times Square Việt Nam.
Và công ty cổ phần tập đoàn.
Tập đoàn sở hữu nhiều dự án đắc địa.
Ở thành phố Hồ Chí Minh như.
Khách sạn thương mại An Đông.
Trong vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần tập đoàn đầu tư.
An Đông, Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các đơn vị có liên quan.
Hành vi của Trương Mỹ Lan.
Sinh năm 1956.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng đồng phạm được đánh giá là.
Có nhiều chiêu thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Có xem xét thêm tình tiết giảm nhẹ.
Cho các bị cáo hay không.
Mức hình phạt đề nghị với 85 bị cáo.
Còn lại trong vụ án gồm.
Án trung thân, một bị cáo đề nghị.
Sáu bị cáo bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
hai bị cáo không mười sáu mười bảy năm

Bốn người bị đề nghị 15 đến 16 năm.
Năm bị cáo được đề nghị.
Ba năm tù treo với thời gian thử thách.
5 năm và những bị cáo còn lại.
Bị viện kiểm sát đề nghị ba.
ba mười bốn năm tù
Khi đề nghị hình phạt, cơ quan công tố.
Phân loại các bị cáo thành nhiều nhóm khác nhau.
Dựa vào tội danh, mức độ hành vi.
thái độ, tình tiết tăng nặng.
Giảm nhẹ theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Song luật sư bào chữa.
Và các bị cáo mong hội đồng xét xử.
Xem xét lại mức hình phạt đã đề nghị.
Nhiều người cho rằng mức án quá nặng.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa.
Ngoại trừ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và năm người bỏ trốn.
Các bị cáo còn lại được ghi nhận đều.
Thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi.
Phạm tội của mình, ăn năn hối cải.
Tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Để làm rõ vụ án. Tác động.
Người thân khắc phục hậu quả thiệt hại.
Một số bị cáo cho rằng đã khắc phục.
Dư thiệt hại gây ra.
Nhiều bị cáo có nhiều thành tích trong công tác.
Nhiều bằng khen, huân chương.
Đóng góp cho hoạt động xã hội được ghi nhận.
Họ mong mỏi được hội đồng xét xử khoan hồng.
Để sớm trở về với gia đình.
Làm lại cuộc đời.
Về vấn đề dân sự trong vụ án.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn.
Trần Thị Mỹ Dung, Trương Khánh Hoàng.
Cùng các luật sư bào chữa.
Đều cho rằng việc định giá.
Các tài sản trong vụ án để xác định.
Thiệt hại đang quá thấp.
Mong tòa xem xét.
Theo đó, công ty thẩm định giá.
Hoàng Quân, tức là.
Công ty Hoàng Quân đã được thẩm định giá.
Tài sản trong vụ án.
Mới định giá được 726 trên một.

Cho các khoản vay của nhóm.
Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân.
Không định giá vì lý do các tài sản.
Là cổ phần, cổ phiếu, quyền tài sản.
Bất động sản không đủ hồ sơ.
Pháp lý tài sản.
Viện kiểm sát đề nghị bà Trương Mỹ Lan.
Phải bồi thường cho ngân hàng SCB.
Là 677.000 tỷ đồng thiệt hại.
Và lãi phát sinh.
Về điều này, luật sư bảo vệ.
Quyền lợi ích hợp pháp cho SCB.
Đề nghị hội đồng xét xử xác định.
Bà Lan và các bị cáo phải bồi thường.
Cho ngân hàng số tiền thiệt hại.
Tính đến ngày năm tháng 3.
Xử sơ thẩm là hơn

Hơn 482 tỷ nợ gốc.
830 tỷ tiền lãi.
Và lãi phát sinh.
Cho đến khi nào.
Scb thực nhận được tiền.
Luật sư cũng đề nghị.
Tòa cho phía SCB toàn quyền.
Khai thác, sử dụng, quản lý.
Đối với 1.166 tài sản đảm bảo.
Cho gần 1.300 khoản vay.
Của nhóm bà Lan.
Và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đối với số tiền là 1.000 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt của bà Lan.
Và 5,2 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn nhận hối lộ.
Luật sư cho rằng.
Đây là tiền có nguồn gốc từ SCB.
Và do hành vi phạm tội của người khác.
Chiếm đoạt chứ không phải là tiền riêng.
Của bà Lan. Do đó.
Phía SCB đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên thu hồi.
Nhưng không sung công quỹ nhà nước.
Mà để khắc phục hậu quả của vụ án.
Luật sư bảo vệ cho SCB.
Cũng cho rằng trong quá trình xét xử.
Có nhiều bị cáo đã nộp tiền khắc phục.
Hậu quả của vụ án.
Đề nghị tòa giao số tiền này cho SCB.
Định đoạt, kiến nghị cơ quan chức năng.
Tiếp tục truy tìm các tài sản có liên quan.
Tới hành vi phạm tội của bà Lan.
Và đồng phạm để khắc phục hậu quả vụ án.
Trong những ngày tranh luận.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xin chuyển 1.650.

Chồng và cháu gái khắc phục thiệt hại.
Cụ thể, bà Lan xin chuyển
350 tỷ đồng để khắc phục.
Hậu quả cho cháu gái là bị cáo Trương.
Huệ Vân. Nguồn gốc của số tiền này.
Gồm 1.000 tỷ đồng tiền mặt.
Và tài sản đang bị phong tỏa.
Do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường cho bà Lan.
Và 350 tỷ đồng.
Do một cá nhân trả cho bà Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng mong muốn chuyển thêm 300 tỷ đồng.
Mà các cá nhân trả cho bà.
Để khắc phục cho chồng là bị cáo.
Chu Lập Cơ. Luật sư bào chữa.
Của các bị cáo mong tòa ghi nhận.
Tình tiết này để làm căn cứ xem xét.
Hình phạt đã đề nghị.